Hội đồng Lý luận Trung ương nhiệm kỳ 2016-2021 đã họp kỳ họp thứ nhất.
Đồng chí Đinh Thế Huynh, Ủy viên Bộ Chính trị, Thường trực Ban Bí thư.
Chủ tịch Hội đồng Lý luận Trung ương chủ trì hội nghị.
Tại kỳ họp lần này, Hội đồng Lý luận Trung ương đã nghe báo cáo và cho ý kiến vào 3 dự thảo.
Báo cáo của nhiệm kỳ 2016-2021 bao gồm nội dung công tác chủ yếu và chương trình làm việc toàn khóa.
Đổi mới lề lối làm việc và tiếp tục nâng cao chất lượng hoạt động, quy chế làm việc của các tiểu ban.
Sau một buổi làm việc với tinh thần dân chủ khẩn trương, hội đồng đã cơ bản nhất trí với nội dung của các dự thảo.
Đồng thời bổ sung nhiều ý kiến phong phú, xác đáng.
Phát biểu bế mạc kỳ họp, đồng chí Đinh Thế Huynh hoan nghênh các thành viên hội đồng đã phát huy cao độ tinh thần trách nhiệm.
Chủ động sáng tạo trong công việc với khí thế mới, quyết tâm mới để có những đóng góp thiết thực, hiệu quả.
Trong phát triển sáng tạo lý luận trong thực tiễn, vượt qua tình trạng lạc hậu của lý luận so với sự phát triển nhanh chóng của thực tiễn.